Chiều ngày 5 tháng 8, sau 2 ngày làm việc với tinh thần nghiêm túc, đoàn kết, dân chủ, tập trung, trí tuệ.
Đại hội đại biểu Đảng bộ quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội lần thứ 6, nhiệm kỳ 2020-2025 đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Với tinh thần nghiêm túc, thẳng thắn, dân chủ, Đại hội đại biểu Đảng bộ quận Tây Hồ lần thứ 6, nhiệm kỳ 2020-2025 đã đánh giá những kết quả đạt được.
Chỉ rõ khuyết điểm, yếu kém, nguyên nhân và rút ra bài học kinh nghiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện nghị quyết Đại hội 23 của Đảng bộ quận.
Đồng thời xác định phương hướng, mục tiêu và nhiệm vụ của Đảng bộ quận trong nhiệm kỳ mới.
Các ý kiến tham luận tại đại hội đã đóng góp nhiều nội dung phong phú, thiết thực, sâu sắc và toàn diện trên các lĩnh vực phát triển kinh tế xã hội, xây dựng hệ thống chính trị.
Ban chấp hành Đảng bộ quận khóa 6 đã bầu Ban Thường vụ gồm 11 đồng chí và Ủy ban Kiểm tra quận ủy gồm 6 đồng chí.
Đồng chí Đỗ Anh Tuấn, Phó Bí thư Quận ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận được tín nhiệm bầu giữ chức Bí thư Quận ủy Tây Hồ, nhiệm kỳ 2020-2025.